Mở đầu là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, theo Sở Y tế Hà Nội, từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay mùng 5 tháng 8.
Thành phố ghi nhận 26 ca mắc mới COVID-19, trong đó 19 ca tại cộng đồng, 7 ca tại khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bố theo chùm ca bệnh, ho sốt thứ phát là 18 ca, sàng lọc ho sốt 2 ca, Tân Mai, Hoàng Mai 2 ca.
Nhà thuốc 95 Láng Hạ 3, Bùi Thị Xuân Hai Bà Trưng 1.
Và tính đến trưa nay, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 1.514 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 912 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 602 ca.
Thưa quý vị, tất cả các lái xe luồng xanh ở Hà Nội đều phải có giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Đây là yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nhằm ngăn chặn dịch lây lan qua luồng xanh.
Vận chuyển hàng hóa.
Theo đó, toàn bộ người trên phương tiện phải có chứng nhận xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Theo phương pháp real time PCR hoặc test nhanh kháng nguyên, còn hiệu lực và khai báo y tế trong suốt hành trình.
Trước đó, có một số lái xe lợi dụng được cấp giấy thông hành để tổ chức chở người trái phép.
Nhiều lái xe không có giấy xét nghiệm âm tính hoặc giấy xét nghiệm hết hạn.
Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết sẽ đẩy nhanh việc test nhanh cho đội ngũ lái xe chở hàng hóa thiết yếu.
Tại các chốt kiểm soát bằng 100.000 bộ kit mà chính phủ vừa bàn giao cho bộ.
Chợ, siêu thị, trung tâm thương mại có vai trò quan trọng trong việc đảm bảo nguồn cung các mặt hàng thiết yếu.
Nhưng đồng thời cũng là những địa điểm tiềm ẩn rủi ro và nguy cơ lây lan dịch bệnh cao do tập trung đông người.
Chính vì vậy, việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại các địa điểm này.
Cần phải được tăng cường giám sát chặt chẽ hơn nữa.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại một số cửa hàng tiện.
Ích và siêu thị ở Hà Nội.
Tại cửa hàng tiện ích trên phố Trần Quý Kiên, phục vụ nhu cầu thiết yếu cho phần lớn người dân tại khu vực này.
Vì vậy, việc tăng cường công tác phòng dịch được cửa hàng chú trọng.
Trong đợt giãn cách này thì bên cửa hàng tôi thì mặc dù mở cửa từ 24 trên 24.
Nhưng mà và cung cấp thiết yếu tất cả các mặt hàng cho người dân.
Nhưng mà bên cạnh đấy thì cửa hàng cũng có triển khai rất tích cực về cái 5K cho người dân đến mua hàng.
Đảm bảo về sát khử khuẩn, đeo khẩu trang cũng như là đảm bảo giãn cách 2 mét khi những cái người đến mua hàng. Để.
Bên cạnh đấy thì có những trường hợp mà có nhiệt độ thân nhiệt cao.
Thì bên cửa hàng tôi sẽ ghi lại thông tin cá nhân.
Và sau đấy sẽ gửi những thông tin đấy về bên chỗ y tế địa phương để còn có những biện pháp nhanh nhất.
Còn tại một trung tâm thương mại trên địa bàn quận Long Biên.
Là trung tâm lớn, lượng người đến khá đông.
Tại các cửa ra vào đều có các tổ kiểm soát phòng dịch.
Chị Bùi Thị Liên ở phường Bồ.

Theo chị, tại siêu thị, công tác phòng dịch khá nghiêm ngặt mà mặt hàng cũng phong phú.
Giữa thời điểm dịch này thì mình cũng chọn đi siêu thị.
Những cái siêu thị mà kiểm soát dịch tốt.
Bởi vì là khi đến đây thì đều phải khai báo y tế.
Rồi là kiểm tra nhiệt độ, rồi là giữ khoảng cách an toàn.
Và mặt hàng ở đây thì rất là phong phú.
Để yên tâm là phòng tránh dịch bệnh, hạn chế ra ngoài.
Thời điểm này, các siêu thị khẳng định công tác phòng dịch luôn được đặt lên hàng đầu.
Bên cạnh đó sẽ liên tục bổ sung hàng hóa thiết yếu.
Không để khan hàng hoặc không có hàng phục vụ người dân.
Khi mà thấy tình hình dịch bệnh có căng thẳng lên.
Thì chúng tôi đã tăng dự trữ lên khoảng 300%.
Đặc biệt là những cái hàng thiết yếu.
Trong những cái mùa dịch trước mà khách hàng tiêu dùng rất là nhiều.
Khi mà vào siêu thị thì toàn bộ các mặt hàng tươi sống.
Cũng vẫn rất là đầy đủ.
Rồi mặt hàng thực phẩm khô chúng tôi tăng cường lên.
Khách hàng yên tâm là hàng hóa rất là phong phú.
bên cạnh công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Của các cửa hàng tiện ích, siêu thị, trung tâm thương mại.
Mỗi người dân khi đến các điểm tập trung đông người như.
Siêu thị, trung tâm thương mại.
Cần tuân thủ khuyến cáo của Bộ Y tế.
Việc tuân thủ chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Tại những nơi này là hết sức quan trọng.
Để cùng chung tay ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã tạm giữ phương tiện ô tô.
Đồng thời ra quyết định xử phạt 37 triệu đồng.
Đối với ông Thái Hoàng Hùng.
Trú tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Vì vi phạm nồng độ cồn và vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tối ngày 4 tháng 8, công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với tổ tuần tra số 3 công an tỉnh Đồng Nai.
Đã kiểm tra phát hiện ông Thái Hoàng Hùng, 49 tuổi.
Là trưởng phòng của một quỹ tín dụng trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 60A hai.
Lưu thông trên Cách mạng Tháng 8, thành phố Biên Hòa.
Khi yêu cầu dừng xe kiểm tra, tổ công tác xác định.
Ông Hùng không thuộc các trường hợp được ra đường.
Từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau.
để phòng dịch theo quy định.
Ông Hùng bị lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi không thực hiện các biện pháp đảm bảo phòng dịch.
Với mức phạt là 2 triệu đồng.
Ngoài ra, khi lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành đo nồng độ cồn.
Đối với ông Hùng, kết quả vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Ông Hùng còn bị lập biên bản vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Với mức phạt là 35 triệu đồng.
Đồng thời tước giấy phép lái xe trong thời gian 23 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hứa Hán Võ.
Sinh năm 1994, trú tại số 108 trên 22.
Đường Hậu Giang, phường 11, quận 6.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Hứa Hán Võ là đối tượng đã ép xe.
Đồng chí Đại úy Phan Tấn Tài.
Cán bộ công an quận 6.
Nhằm thoát khỏi sự truy đuổi.
Khiến cho đồng chí Tài bị tai nạn và tử vong.
Vào chiều ngày 2 tháng 8 năm 2000.
Tổ công tác công an quận 6.
Trên đường tuần tra kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Phát hiện một thanh niên đang lưu thông trên đường.
Sau 18 giờ, tổ công tác yêu cầu dừng xe.
Để kiểm tra, phát hiện thanh niên.
Có nghi vấn sử dụng ma túy trái phép.
Nên đã đưa về trụ sở công an phường mười một.
Để test ma túy và xử lý.
Khi gần đến trụ sở công an phường.
Thì đột nhiên đối tượng phóng xe bỏ chạy.
Tổ công tác lập tức truy đuổi.
Đến phường Lò Gốm thì đối tượng ép xe.
Khiến xe của đồng chí Phan Tấn Tài.
Lao lên vỉa hè và đập vào tường nhà dân.
Mặc dù đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhưng do chấn thương quá nặng.
Đồng chí Tài đã không qua khỏi.
Và hy sinh vào lúc 21 h 30 phút.
Ngày 2 tháng 8 năm 2000.
Và ngay trong tối ngày 2 tháng 8.
Đối tượng đã đến công an phường.
Để tự thú.
Qua test nhanh.
Đối tượng dương tính với ma túy.
Tại cơ quan điều tra.
Hứa Hán Võ khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau hơn 2 ngày truy bắt.
Đến 11 h 30 phút hôm nay năm tháng 8.
Công an quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ được hai đối tượng.
Cướp xe máy của chị Lê Thị Trâm.
sinh năm 1982.
trú tại phường Mỹ Đình 1.
quận Nam Tử Liêm.
Là nhân viên tổ môi trường Đại Mỗ.
chi nhánh Cầu Diễn.
Hai đối tượng bị bắt giữ là.
Bùi Quý Dương.
sinh năm 2003.
trú tại phường Mai Động.
quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và Trịnh Minh Hiếu sinh năm 2002.
Trú tại phường Thanh Xuân Trung.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Lực lượng công an cũng đã thu giữ tăng vật vụ án.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục truy bắt những tên cướp còn lại.
để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Như đã đưa tin, khoảng 1 giờ 55 phút.
Ngày ba tháng 8.
Chị Trâm là nhân viên môi trường.
Đang dắt xe máy từ ngõ 223 đường Đại Mỗ.
Đến trước cửa nhà số 223 đường Đại Mỗ.
Thì bị một nhóm bốn thanh niên.
Đi trên hai xe máy.
Đi ngược chiều.
Rồi quay lại áp sát đe dọa.
và cướp đi chiếc xe máy của chị.
Mặc nạn nhân kêu khóc.
cơ quan cảnh sát
cơ quan cảnh sát
Quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa.
Đang kiểm tra xác minh vụ việc có dấu hiệu làm giả.
Con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
phát hiện vào ngày hai mươi sáu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi

Tại km số 10 quốc lộ Nghi Sơn.
Bãi Trành thuộc địa phận xã Tân Trường.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và tạm giữ một xe ô tô con 5 chỗ.
Dán tem kiểm định giả.
Sử dụng biển kiểm soát giả để lưu thông.

thông báo ai là chủ sở hữu của xe ô tô con năm chỗ
Toàn thành phố. Trước mắt, thành phố áp dụng thí điểm đối với F1 đang cách ly.

Đảm đủ điều kiện về cơ sở vật chất.

số máy đã bị tẩy xóa mài mòn
Thực hiện cách ly tại nhà. Trong khi đó, Ban chỉ đạo phòng chống.
Covid 19 tỉnh Đồng Nai cũng đã ban hành kế hoạch.
địa chỉ tiểu khu năm phường hải hòa
thị xã nghi sơn tỉnh thanh hóa để giải quyết

gặp đồng chí lê sĩ hải
điều tra viên đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ để làm việc

từ ngày hôm nay thành phố đà nẵng sẽ thí điểm phương án cách ly f một tại nhà
bước đầu áp dụng tại quận ngũ hành sơn và huyện hòa vang

những thí điểm đối với f một đang cách ly tập trung đủ bảy ngày có kết quả xét nghiệm pcr ngày thứ nhất

và tuyệt đối không tiếp xúc với người khác trong quá trình cách ly

trong trường hợp tất cả mọi người trong nhà đều là f một cách ly tại nhà

trong khi đó ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tỉnh đồng nai cũng đã ban hành kế hoạch

Quy định. Mẫu giấy này có con dấu, chữ ký của giám đốc chi nhánh hợp tác xã kinh doanh vận.

ghi nhận của phóng viên intv tại thành phố biên hòa

anh nguyễn sinh huy ngụ khu phố một phường hồ nai và hai người con trở thành f một

gia đình anh huy có nhà riêng nên đoàn khảo sát của bộ y tế và thành phố biên hòa

thực tế hiện nay một ca f có thể kéo theo nhiều người
nhiều gia đình có sự tiếp xúc hoặc sống gần đều phải cách ly theo
Danh là có giấy đi đường kèm theo dấu đỏ. Thì trong cái giấy đi đường thì có công.
Ty thì chúng tôi cũng chưa có đủ điều kiện về thời gian và điều kiện về các điều kiện để mà xác nhận đó là.

dù vậy họ cảm thấy vẫn may mắn vì còn được ở nhà
Tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lương Văn Nhất.

tập thể dục mấy con sáng dậy tập thể dục

còn f một nguy cơ cao được chuyển đi cách ly ở các nơi khác của tuyến thành phố
dù nhiều người dân mong muốn được cách ly ở nhà khi chẳng may mình là f một hay f hai
nhưng không phải ai là f một cũng được áp dụng mô hình này
Quận Hoàn Kiếm đang tạm giữ hình sự đối với nhóm đối tượng.
Trong những ngày tới, những chuyến xe buýt siêu thị không đồng sẽ tiếp tục lăn bánh, mang những phần quà gồm thực phẩm, nhu yếu phẩm đến với người lao động tại các khu cách ly.
Công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nhằm giúp công nhân lao động vượt qua khó khăn trong giai đoạn này.
Thưa quý vị và các bạn, dịch Covid-19 bùng phát đã làm thay đổi phương thức mua hàng của nhiều người tiêu dùng từ trực tiếp sang trực tuyến, online.
Đặc biệt là trong thời điểm yêu cầu giãn cách xã hội, tạm dừng một số hoạt động kinh doanh, dịch vụ tại chỗ nhằm phòng chống dịch bệnh Covid.
Thì nhu cầu mua sắm thực phẩm online càng trở nên sôi động hơn.
Hình thức mua bán này thuận tiện cho cả người bán và người mua trong mùa dịch Covid-19.
Thế nhưng việc quản lý chợ thực phẩm online thì vẫn đang bị bỏ ngỏ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với người tiêu dùng, đòi hỏi cần phải sớm siết chặt.
Rất dễ tìm thấy bất cứ loại thực phẩm nào.
Từ đồ tươi sống đến chế biến sẵn, đặc sản các vùng miền, giao tràn lan trên các trang mạng.
Hầu hết các điểm bán đều giới thiệu với hình ảnh bắt mắt, tươi ngon, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, theo một số bà nội trợ thì vẫn cảm thấy bất an vì khó kiểm chứng chất lượng.
Chị Vũ Hà, một người làm công việc nội trợ đã nhiều năm nay.
Nhưng cũng có những lúc mua phải thực phẩm online mà chất lượng không đúng như quảng cáo trên mạng.
Cái mùa dịch này thì tôi cũng có tham khảo trên các trang mạng.
Tôi cũng có mua một số những thực phẩm ở trên mạng.
Nhưng mà cũng có lần thì được những thực phẩm rất là tốt, rất là ngon.
Nhưng mà đôi khi cũng đã phải gặp phải những cái thực phẩm không tốt.
Đó là về thấy thực phẩm nó đã không như là thực tế người ta quảng cáo về.
Và có những cái sản phẩm là không ăn được, mở ra là nó đã như là quá hạn rồi.
Cho nên là tôi cũng đã không yên tâm, không an toàn.
Ví dụ như là cái pate đóng hộp này.
Rồi là cái ruốc tôm.
Tiếc đấy, cái quảng cáo rất là ngon.
Nhưng mà về nhà thì thực tế là tôi đã không ăn được.
Trên thực tế là bên cạnh các nhà hàng, cơ sở kinh doanh.
Đồ ăn uống có đăng ký kinh doanh.
Có chứng nhận an toàn thực phẩm mở bán online.
Nhằm vừa chấp hành yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa duy trì hoạt động.
Thì đại đa số địa chỉ bán hàng online nhỏ lẻ theo kiểu gia đình.
Đều không có giấy phép kinh doanh.
Chất lượng chỉ được chủ cửa hàng tự cam kết.
Nên nguy cơ ngộ độc thực phẩm là điều không.
Thể tránh khỏi. Một cái hạn chế khi mà mua qua mạng.
Thì đối với những cái mặt hàng thực phẩm.
Mình không kiểm tra trước được.
Cái chất lượng của hàng hóa nó ra làm sao.
Và hạn sử dụng như thế nào.
Khi về đến nhà thì có thể nó không được ưng ý.
Như mà mình đi mua trực tiếp cho lắm.
Chất lượng online thì cũng không thể kiểm soát được.
Mình cũng chỉ được xem ảnh hoặc là các cái sản phẩm quảng cáo trên mạng.
Mà mình không thể chưa thực sự tin tưởng được.
Những cái hàng online thì thường thường là.
Mình cũng không thể kiểm tra rõ.
Được nguồn gốc xuất xứ ở đâu.
Nên là cũng có rất là nhiều rủi ro.
Và nhiều khi là mình mua hàng trông trên mạng.
Thế chứ thực ra lúc mà mình nhận về.
Thì sản phẩm nó không được như ý muốn.
Chỉ trong tháng 7 vừa qua.
Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội.
Đã liên tiếp phát hiện.
Và ngăn chặn số lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo.
Tới những người tiêu dùng có thói quen mua hàng online.
Không để ý đến chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Của hàng hóa, đồ ăn uống mình đặt mua.